Như tin đã đưa vào sáng ngày 13 tháng 10, nhân viên phòng giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Chi nhánh Uông Bí, Quảng Ninh đến mở kết để nạp tiền vào hai cây ATM số 7 và 8.
Đặt tại nhà CT1 trung cư tập thể 9 tầng của công ty than Nam Mẫu.
Thì phát hiện một số thỏi hình trụ nghi là thuốc nổ nên đã cấp báo đến lực lượng chức năng.
Tiến hành khám nghiệm tại hai cây ATM, lực lượng chức năng đã phát hiện tháo gỡ.
Và thu giữ 10 thỏi thuốc nổ có tổng trọng lượng khoảng 2 kg.
Cũng tại Quảng Ninh, lợi dụng việc là bảo vệ của công ty cổ phần nhiệt điện Cẩm Phả.
Bốn đối tượng đã thực hiện hành vi đột nhập vào kho vật tư để trộm cắp tài sản.
Bốn đối tượng đã trộm cắp 143 mét dây cáp lõi đồng mới các loại, hơn 963 kg dây đồng.
Được tháo gỡ từ động cơ, 35 kg cáp đồng lẫn vỏ nhựa và khoảng 1,5 tấn phế liệu.
Ước tính tổng giá trị tài sản khoảng hơn 216 triệu đồng.
Số tài sản trộm được các đối tượng bán lấy.
Tiền chia nhau tiêu xài.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức bán số đề tại nhà riêng ở xã Đại Tâm.
Huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa bị lực lượng chức năng triệt phá.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và lập biên bản tạm giữ 12 phơi đề.
Với số tiền trên phơi là 8 triệu đồng, hai điện thoại di động và hơn 16 triệu đồng tiền mặt.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cũng với hành vi đánh bạc, công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa triệt xóa thành công điểm đánh bài ăn tiền, bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bố trí lực lượng bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại địa bàn xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Thu giữ tại hiện trường 13 bộ bài tay, gần 10 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Bệnh sốt xuất huyết đang có diễn biến ngày càng phức tạp.
Số ca mắc sốt xuất huyết tại tỉnh Phú Yên tiếp tục tăng.
Chỉ tính trong nửa đầu tháng 10, cả tỉnh đã có thêm 44 ca mắc, nâng số ca bệnh toàn tỉnh lên 162.
Hiện Ia Lâm và Ia Ly là hai xã có số ca mắc sốt xuất huyết cao nhất tỉnh.
Đoàn công tác của Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Và Viện Sốt Z Ký sinh trùng Côn trùng Quy Nhơn đang tập trung điều tra côn trùng.
Và lấy máu người dân, điều tra tỷ lệ người dân mắc trong cộng đồng.
Từ đó có biện pháp phun hóa chất, phun tẩm màn và tuyên truyền người dân phòng chống dịch bệnh.
Việc phòng chống sốt xuất huyết hiệu quả cần sự phối hợp của các địa phương và người dân.
Dự kiến có khoảng 16.200 tỷ đồng để thực hiện cải cách tiền lương trên cơ sở điều chỉnh tiền lương cơ sở.
Từ 1.390.000 đồng một tháng lên 1.490.000 đồng một tháng, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Lương hưu và trợ cấp ưu đãi người có công tăng cùng mức.
Vào thời điểm tăng lương cơ sở.
Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết, dự kiến từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Sẽ thực hiện điều chỉnh lương cơ sở, lương hưu, trợ cấp ưu đãi người có công, mức tăng là 7%.
Phương án phân bổ dự toán ngân sách trung ương năm 2019, báo cáo trên cơ sở dự toán tổng thu.
Cân đối ngân sách nhà nước năm 2019 là 1 tỷ 411.300 tỷ đồng, dự toán bội chi ngân sách nhà nước là 222.000 tỷ đồng.
Thông tin đáng chú ý này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.